Thưa quý vị, Tổng cục Thống kê đã có thông báo về số liệu tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa.
Với những kết quả khả quan khi mà chúng ta đã xuất siêu kỷ lục 8,08 tỷ đô la Mỹ trong quý I.
Kết quả này đến từ sự phục hồi của nhu cầu thị trường thế giới, tăng tiêu dùng trong nước.
Và sẽ góp phần tích cực vào kết quả triển vọng tăng trưởng năm nay.
Hội chợ Thương mại Quốc tế Việt Nam, Việt Nam Expo lần thứ 33 diễn ra từ ngày 3 đến ngày 6 tháng 4 tại Hà Nội.
Vừa qua đã ghi nhận sự tham gia của 480 doanh nghiệp đến từ 16 quốc gia.
Trong đó có các đối tác thương mại truyền thống như Hàn Quốc, Trung Quốc, Nhật Bản và Thái Lan.
Không chỉ tăng cơ hội nhập khẩu, nhiều doanh nghiệp trong nước cũng coi đây là cơ hội mở rộng tiêu thụ quốc tế.
Hiện toàn ngành nông lâm ngư nghiệp đã xuất siêu 3,36 tỷ đô la Mỹ trong quý đầu tiên của năm.

Ngoái. Thị trường ở Mỹ thì tiềm năng một tháng khoảng là.
5 tới 7 tạ rong tách nước như thế.
Trước khi xuất đi là mình phải làm với họ một cái kiểm định chất lượng.
Theo cái đơn vị mà họ yêu cầu mình gửi đến.
Thì tùy theo cái mức độ đó, người ta nằm trong cái quy định đó thì mình mới được họ chấp nhận.
Và họ mới lấy cái sản phẩm của mình.
Quý 1 năm 2024, kim ngạch thương mại của Việt Nam đạt kỷ lục trên 178 tỷ đô la Mỹ, tăng 15,5.
Trong đó xuất khẩu tăng 17%, đạt 93 tỷ usd, nhập khẩu tăng 13,9.
Đạt gần 85 tỷ đô la Mỹ.
việt nam vì thế duy trì xuất siêu tám tám tỷ usd trong quý một
8,08 tỷ đô la Mỹ trong quý 1. Với cái mức xuất siêu cũng rất ấn tượng 8,08 tỷ đô, đây là con số tích cực trong cái bối cảnh là khó khăn.
Về thương mại toàn cầu đang suy giảm.
Hiện hoạt động thương mại hàng hóa quốc tế của Việt Nam đang phụ thuộc vào số ít thị trường.
Kim ngạch xuất khẩu vào thị trường Mỹ chiếm 28,1% trong tổng kim ngạch xuất khẩu.
Trong khi đó, kim ngạch nhập khẩu từ thị trường Trung Quốc chiếm 34,6% tổng kim ngạch nhập khẩu.
Các chuyên gia cho rằng thời gian tới cần đẩy mạnh phát triển xuất khẩu bền vững.
Đi liền với đa dạng hóa thị trường để cán cân thương mại lành mạnh, hợp lý với các đối tác.
Thưa quý vị, thành phố Đà Nẵng là một trong 6 địa phương của cả nước.
Có tốc độ tăng trưởng GRDP ở mức âm trong quý I vừa qua.
Tại hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Đà Nẵng lần thứ 15 diễn ra trong buổi sáng ngày hôm nay.
Nhiều giải pháp đã được đưa ra để khôi phục đà tăng trưởng trong thời gian tới.
Đồng ý.
Trong thời gian còn lại của năm, Đà Nẵng sẽ tập trung giải ngân vốn đầu tư công.
Phấn đấu năm 2024 giải ngân 95% kế hoạch vốn được giao.
Đồng thời tích cực tháo gỡ các khó khăn, vướng mắc.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp đã và đang đầu tư trên địa bàn.
Nhất là các dự án quy mô có khả năng tạo động lực.
Bên cạnh đó, thành phố sẽ tiếp tục thực hiện hiệu quả chương trình xúc tiến thương mại.
Kích cầu du lịch, xúc tiến du lịch bằng đưa ra các sản phẩm du lịch mới.
Đặc biệt là du lịch đêm và tổ chức các sự kiện, lễ hội đặc sắc phục vụ du khách.
Theo báo cáo xếp hạng chỉ số hiệu quả quản trị và hành chính công cấp tỉnh năm 2023.
Gọi tắt là chỉ số PAPI, Hà Giang đứng thứ 11 trên tổng số 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Đây là thứ hạng cao nhất mà địa phương này đạt được từ trước đến nay.
Điều này cho thấy những nỗ lực của cấp ủy và chính quyền địa phương trong thời gian qua.
Xác định việc nâng.
Cao chỉ số PAPI phải được tiến hành liên tục.
Tỉnh Hà Giang đã siết chặt kỷ luật kỷ cương hành chính, đổi mới tác phong lề lối làm việc.
Nâng cao chất lượng công vụ của đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Năm 2023, hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính của tỉnh đã cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Trên 1.800 thủ tục hành chính, đạt tỷ lệ gần 97.
Cơ quan thuộc hệ thống chính trị được triển khai hệ thống thông tin dùng chung.
Để xử lý, trao đổi hồ sơ văn bản trên môi trường mạng và ứng dụng chữ ký số.
Trong năm 2024, tỉnh Hà Giang ngoài việc duy trì thực hiện tốt công tác cải cách thủ tục hành chính.
Thực thi công vụ thì còn phải tập trung làm tốt nâng cao điểm số ở các nội dung chưa cao.
Như quản trị môi trường, quản trị điện tử, đồng thời đẩy mạnh truyền thông các chính sách đến người dân.
Đặc biệt là vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Năm 2024, trọng tâm là việc là tiếp tục đẩy mạnh cải thiện, cải cách thủ tục hành chính.
Và triển khai một cái đề án, đó là đề án tiếp cận dịch vụ hành chính công cho đồng bào dân tộc thiểu số giai đoạn 2.
Và kết hợp với chương trình phát triển Liên Quốc PAPI để triển khai dự án này.
Và thực hiện là đẩy mạnh cái việc chia sẻ kết nối dữ liệu, các cơ sở dữ liệu liên quan đến người dân.
Để giảm thiểu các giấy tờ người dân trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính.
Năm 2022, chỉ số PAPI của tỉnh Hà Giang xếp thứ 40 trên 63 tỉnh thành phố.
Năm 2023, địa phương này tăng 29 bậc, vươn lên xếp thứ 11 trên 63 tỉnh thành phố.
Kết quả này là tiền đề để Hà Giang tiếp tục quyết tâm khắc phục những tồn tại hạn chế.
Xây dựng chính quyền phục vụ hoạt động hiệu lực hiệu quả, hướng đến mục tiêu cao nhất phục vụ người dân được tốt hơn.